Như truyền hình nhân dân đã thông tin về tình trạng sạt lở tại hệ thống kênh thủy lợi Ngàn Trươi Cẩm Trang.
Thuộc dự án thủy lợi Ngàn Trươi Cẩm Trang, đoạn qua huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Mặc dù tại các điểm sạt lở đã được khắc phục, nhưng mới đây, sau khi đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn đến kiểm tra nguyên nhân xảy ra sự cố, đã phê bình Ban Quản lý Dự án Đầu tư.
Xây dựng công trình, đồng thời yêu cầu chủ đầu tư phải kiểm điểm các cá nhân thiếu trách nhiệm.
Để xảy ra sự cố nêu trên.
Đoàn kiểm tra kết luận nguyên nhân gây ra sự cố sạt lở là do yếu tố chủ quan, lỗi thuộc về chủ đầu tư.
Cụ thể, chất lượng thi công công trình bảo đảm các thông số kỹ thuật mà cơ quan chức năng thẩm định phê duyệt.
Sự cố sạt lở là do phối hợp thiếu chặt chẽ giữa các bên được giao tham gia phối hợp vận hành điều tiết nước.
Trên hệ thống kênh chính, sự cố không làm ảnh hưởng đến chất lượng công trình kênh dẫn.
Đoạn kênh xảy ra sạt lở đang nằm trong diện thi công chưa bàn giao.
Nên chủ đầu tư và nhà thầu phải có trách nhiệm khẩn trương khắc phục.
Bảo đảm nghiêm ngặt các thông số kỹ thuật được phê duyệt.